Trước những thiệt hại nặng nề về người, tài sản của người dân các tỉnh miền núi phía Bắc do cơn bão số 2 có tên gọi quốc tế là Nida quét qua.
Trưa nay năm tháng 8, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra tình hình thiệt hại trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngay khi có mặt tại Lào Cai, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã đi thị sát tại hai khu vực bị ảnh hưởng nặng nề trên địa bàn Lào Cai.
Đó là khu vực xã Cốc San và xã Tòng Sành của huyện Bát Xát.
Đến thăm hỏi động viên các gia đình có người thân bị nạn, đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương huy động mọi lực lượng tìm kiếm những nạn nhân bị mất tích.
Hỗ trợ các gia đình có người bị thiệt hại do mưa lũ.
Sau khi thị sát các điểm sạt lở nghiêm trọng gây ách tắc trên tuyến đường 4D Lào Cai Sapa, đoạn qua xã Tòng Sành Bát Xát.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Báo cáo với Phó Thủ tướng, lãnh đạo tỉnh Lào Cai cho biết, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 8, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2.
Trên địa bàn Lào Cai xảy ra các trận mưa lớn trên diện rộng kèm theo dông lốc, sét đánh, sạt lở đất và lũ quét.
Mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề tại địa bàn 4 huyện gồm Bát Xát, Sapa, Bảo Thắng và Simacai.
Làm 12 người chết và mất tích, bị thương 5 người, 267 căn nhà bị ảnh hưởng.
Mưa lũ cũng làm hàng trăm héc ta ngô, chuối và hoa màu bị ngập, tổng thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 200 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng thay mặt Chính phủ đánh giá cao sự nỗ lực của Lào Cai.
Trong việc nhanh chóng ứng phó với mưa lũ, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.

tại buổi làm việc phó thủ tướng trịnh đình dũng thay mặt chính phủ đánh giá cao sự nỗ lực của lào cai